Đợt rét đậm rét hại có nơi xuất hiện băng giá trên địa bàn tỉnh Yên Bái từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 1 vừa qua.
Tính đến 16 h ngày 13 tháng 1, theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Đã ghi nhận 85 con gia súc bị chết rét, ước tính thiệt hại là 1,4 tỷ đồng.
Trong đó tập trung tại một số huyện miền Tây và huyện Lục Yên.
Theo đó, nền nhiệt độ trong đợt rét đậm rét hại lần này ở các địa bàn vùng cao xuống dưới 10 độ C.
Thậm chí xuống tới 0 độ C. Trong đó tại huyện Mù Cang Chải đã xuất hiện băng giá tại một số điểm núi cao trên 1.000 mét so với mực nước biển.
Cũng như tại đỉnh đèo Khao Phạ vào ngày mười và 11 tháng 1.
Do nhiệt độ xuống thấp, vì vậy đã ảnh hưởng tới việc chăn nuôi đàn gia súc của bà con nông dân.
Theo đó, số gia súc chết tập trung chủ yếu tại ba huyện Mù Cang Chải 65 con, Văn Chấn 9 con, Lục Yên 11 con, chủ yếu là trâu và bò.
Theo dự báo, rét đậm rét hại vẫn tiếp tục kéo dài.
Để hạn chế thiệt hại cho gia súc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Các đoàn công tác tỉnh Yên Bái đã trực tiếp xuống các địa phương chỉ đạo, hướng dẫn các xã, thị trấn và người dân.
Trong những đợt rét đậm rét hại, đưa trâu bò về chuồng chăn rắt tại chỗ, tận dụng nguyên liệu có sẵn tại địa phương.
Củng cố chuồng trại, che chắn, bảo đảm kín gió, giữ ấm cho trâu bò.